Giới chức Colombia cho hay số người thiệt mạng trong vụ nổ 6 mỏ than liền kề ở tỉnh Cundinamarca vào ngày 14 tháng 3 đã tăng lên 21 người.
Sau khi lực lượng cứu hộ tìm thấy 10 thi thể nạn nhân mắc kẹt dưới lòng đất.
Ngoài các nạn nhân thiệt mạng, chỉ có 9 thợ mỏ sống sót sau vụ nổ, hiện 8 người đã xuất viện sau khi được điều trị.
Giới chức tỉnh Cundinamarca cho hay chính phủ sẽ hỗ trợ đầy đủ gia đình các nạn nhân, trong đó có các dịch vụ xã hội, tâm lý và hỗ trợ kinh tế.
Cơ quan khai thác mỏ Colombia cũng thông báo sẽ tiến hành điều tra nguyên nhân vụ nổ tại các mỏ than liền kề thuộc sở hữu của công ty Minminer.
Vốn đã hoạt động 30 năm. Hiện hoạt động của công ty này đã bị đình chỉ để phục vụ điều tra.